Tổng kết đánh giá về kết quả sau 2 năm thực hiện kết luận số 120 của Bộ Chính trị.
Về tiếp tục đẩy mạnh, nâng cao chất lượng hiệu quả việc xây dựng và thực hiện quy chế dân chủ ở cơ sở.
Để có cái nhìn sâu hơn, nhóm phóng viên của truyền hình nhân dân đã có những trao đổi ngắn.
Với các đại biểu dự hội nghị về vấn đề này, mời quý vị cùng theo dõi.
Thực hiện quy chế dân chủ ở cơ sở, nhiều địa phương trên cả nước đã có những cách làm hay.
Và sáng tạo đem đến những kết quả to lớn trong quá trình phát triển kinh tế xã hội của địa phương.
Có thể kể đến như tỉnh Đồng Tháp, việc phát huy quyền làm chủ của dân ở cơ sở.
Được cụ thể hóa bằng những mô hình như mô hình ngày thứ sáu nghe dân nói.
Cứ đến thứ sáu hàng tuần, bí thư cấp ủy các cấp phải về địa phương lắng nghe những ý kiến nguyện vọng.
Và vấn đề mà người dân bày tỏ. Hay như mô hình hội quán, nơi tập hợp những người dân.
Có cùng nghề nghiệp.
Để họ chủ động bàn bạc, trao đổi về quá trình sản xuất kinh doanh của chính hộ gia đình mình.
Cũng như đề xuất kiến nghị lên chính quyền những việc dân cần, dân mong.
Đối với Đồng Tháp mà thực hiện quy chế dân chủ cơ sở là chúng tôi có rất là nhiều cái mô hình.
Để cái người nông dân có những cái không gian để họ tập hợp lên.
Dân chủ là dân làm chủ, làm sao để truyền tải một cái thông điệp rằng đúng nghĩa là bà con làm chủ.
Mọi việc từ trong cuộc sống hàng ngày cho đến chuyện sản xuất kinh doanh, cho đến đóng góp xây dựng Đảng, chính quyền.
Hay như Ninh Bình với quyết định 140 QĐ-TU của Ban Thường vụ Tỉnh ủy về việc phân công các cơ quan đơn vị.
Phụ trách và các doanh nghiệp kết nghĩa với các xã đặc thù đã đưa đội ngũ lãnh đạo cùng cán bộ đảng viên.
Về gần dân, lắng nghe tâm tư, nguyện vọng, nắm bắt những khó khăn, vướng mắc ở cơ sở.
Để từ đó có trách nhiệm giải quyết.
Cũng chính từ những cách làm đó, quy chế dân chủ ở cơ sở đã đem đến nhiều tác động to lớn cho quá trình phát triển của địa phương.
Việc thực hành dân chủ đã mang lại rất nhiều kết quả.
Chúng ta đã tạo được sự đồng thuận của nhân dân, góp phần củng cố niềm tin của nhân dân đối với Đảng.
Thì tôi thấy một cái được rất lớn, đó là sự gắn kết giữa Đảng với nhân dân ngày càng được bền chặt.
Khi mà cái tâm thế mình làm chủ thì mình tự suy nghĩ, tự hành động nó để nó thay dần cái tư duy là đảng, chính quyền nghĩ thay làm thay người dân.
Và Đồng Tháp đã làm được.
Người dân Đồng Tháp bắt đầu người ta tự hào rằng người ta phải thay đổi cái vận mệnh cuộc sống của từng hộ, của mỗi người.
Trong cái thực hiện quy chế dân chủ ở cơ sở là phải làm sao gần dân, sát dân, lắng nghe ý kiến của nhân dân.
Giải quyết đúng tâm tư nguyện vọng của người dân, nhất là ở cơ sở.
Tuy nhiên, tại hội nghị ngày hôm nay cũng đã chỉ ra dân chủ ở một số nơi còn hình thức, dẫn đến những bức xúc trong dân.
Theo ý kiến của các đại biểu, sở dĩ xảy ra tình trạng trên là bởi.
Trước hết tôi cho rằng là cũng có nơi này nơi khác, cái nhận thức về thực hành dân chủ của chúng ta cũng chưa được tốt.
Thứ hai nữa là các cái quy định của chúng ta.
Để mà cụ thể hóa cái quan điểm của Đảng, Nhà nước về việc thực hành dân chủ ở các loại hình như ở xã, phường, ở cơ quan, ở doanh nghiệp.
Nó có những cái việc chúng ta cũng chưa thật sự là phù hợp.
Và cái việc thực hành của nó cũng còn có những cái bất cập.
Cho nên là cái tính hình thức trong việc thực hiện dân chủ cũng còn.
Thật ra cái quán tính của cái và cái cách mà chúng ta đào tạo những cái cán bộ hay gọi là những người thủ lĩnh ở dưới nông thôn.
Trong một thời gian dài là nghỉ để cho nghỉ thai và làm thai.
Thành ra là giờ anh em nhiều khi anh em hụt hẫng, anh em không có kỹ năng để làm sao kích hoạt cái người nông dân lên.
Để người ta là tự người ta nghĩ, tự người ta làm.
Mà cái quán tính nghỉ thai làm thai nó còn ở trong hệ thống rất là nhiều.
Việc phát huy dân chủ ở cơ sở hiện đang là một trong những nhu cầu của cuộc sống.
Theo các đại biểu, việc phát huy dân chủ ở cơ sở có thực chất hay không?
Phần lớn phụ thuộc vào người đứng đầu, những.
Cái vai trò lãnh đạo của cấp ủy, đặc biệt là người đứng đầu.
Phải quan tâm thường xuyên đến cái việc tổ chức thực hiện quy chế dân chủ ở cơ sở.
Để từ đó người dân có điều kiện tham gia góp ý và được chính quyền các cấp công khai về các cái hoạt động.
Để dân từ đó mới biết và tham gia bàn bạc và cùng thực hiện.
Nhất là người đứng đầu.
Tôi cho rằng việc thực hành dân chủ.
Nó gần như được đặt lên vai người đứng đầu một cơ quan đơn vị.
Một người đứng đầu cơ quan đơn vị có một tinh thần tôn trọng.
Nhân dân tôn trọng cán bộ và thực sự thấy được cái giá trị của dân chủ trong cái quyết định của mình.
Thì ở đó dân chủ sẽ được phát huy một cách thực chất.
Thực hiện tốt quy chế dân chủ ở cơ sở sẽ phát huy được sức mạnh vật chất và tinh thần trong nhân dân.
Cùng hệ thống chính trị thực hiện tốt những nhiệm vụ được giao.
Bởi như Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Đã từng khẳng định, dễ trăm lần không dân cũng chịu, khó vạn lần dân liệu cũng xong.